Trong khi dịch sốt xuất huyết ở Đắk Lắk chưa có dấu hiệu thuyên giảm.
Thì thời tiết lại bước vào thời điểm giao mùa.
Trẻ em phải nhập viện điều trị tăng đột biến.
Khiến khoa nhi tổng hợp Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đắk Lắk quá tải trầm trọng.
Theo thống kê của khoa nhi tổng hợp Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đắk Lắk.
Từ giữa tháng 10 đến nay, số trẻ em bị mắc bệnh hô hấp như viêm phế quản.
Viêm phổi do thời tiết thay đổi phải nhập viện điều trị tăng đột biến.
Bình quân mỗi ngày khoa tiếp nhận và điều trị cho gần 400 bệnh nhi.
Vượt gấp 3,5 lần so với tổng số giường thực kê của khoa.
Trong đó có khoảng 2 phần 3 bệnh nhân mắc các bệnh về hô hấp.
Nhằm chủ động tiếp nhận điều trị cho bệnh nhân sốt xuất huyết.
Và bệnh nhân nhi tăng đột biến trong thời điểm giao mùa hiện nay.
Khoa nhi tổng hợp Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đắk Lắk phải kê thêm giường bệnh.
Tăng cường băng ca ngoài hành lang để có chỗ cho trẻ em nằm.
Giảm bớt số trẻ phải nằm ghép trên cùng một giường bệnh.
Đồng thời phân loại bệnh theo từng khu vực để hạn chế nguy cơ lây nhiễm chéo cho bệnh nhân.
Trước tình trạng quá tải của khoa nhi tổng hợp.
Ban giám đốc Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đắk Lắk có kế hoạch điều chuyển các y bác sĩ.
Từ các khoa bộ phận khác tăng cường cho khoa nhi tổng hợp.
Nhằm đảm bảo công tác khám điều trị cho bệnh nhân.